Tại Hà Nội, Cục Bảo trợ Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phối hợp với Tạp chí Lao động và Xã hội.
Tổ chức diễn đàn sinh kế và khởi nghiệp cho người cao tuổi nhằm chỉ ra những thách thức của công tác tạo sinh kế.
Nâng cao thu nhập đối với người cao tuổi hiện nay và những giải pháp tháo gỡ.
Theo kết quả điều tra dân số và nhà ở tháng 4 năm 2019 của Tổng cục Thống kê.
Cả nước có khoảng 11,4 triệu người cao tuổi, chiếm 11,86% dân số.
Trong đó 7,2 triệu người cao tuổi sống ở khu vực nông thôn.
Tỷ lệ người cao tuổi thuộc hộ nghèo là 8,09%, trong khi tỷ lệ nghèo chung của cả nước chỉ có 4.
Có thể nhận thấy, chính sách hỗ trợ về sinh kế cho người cao tuổi là rất cần thiết để bảo đảm cuộc sống.
Tuy nhiên, hiện xã hội đang nhìn nhận người cao tuổi là người hết tuổi lao động, không tham gia thị trường lao động.
Bên cạnh đó, trình độ tay nghề của người cao tuổi là rào cản và thách thức lớn trong quá trình bảo đảm sinh kế.
Các chuyên gia khuyến nghị cần đa dạng hóa các hoạt động giao dịch việc làm, tạo điều kiện cho người cao tuổi tiếp cận nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
Bảo đảm sự quản lý ưu đãi đúng đối tượng, có khả năng, đủ năng lực sử dụng nguồn vốn để mang lại hiệu quả.
Đồng thời, khuyến khích phát triển các làng nghề, nghề phi nông nghiệp như mây che đan để tạo việc làm cho người cao tuổi ở nông thôn.